WHO cảnh báo khủng hoảng COVID-19 sẽ kéo dài và Anh có thể duy trì giãn cách xã hội đến hết năm nay. Những thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Trong bối cảnh số ca nhiễm COVID-19 trên toàn cầu đã vượt mức 2,6 triệu với hơn 180.000 người tử vong, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo cuộc khủng hoảng COVID-19 sẽ không sớm kết thúc bởi rất nhiều nước mới đang ở trong giai đoạn đầu của cuộc chiến chống dịch.
Đừng mắc sai lầm, chúng ta còn một chặng đường dài phía trước. Virus này sẽ còn tồn tại trong một thời gian dài.
Tổng giám đốc WHO khẳng định thế giới đang chứng kiến những xu hướng khác nhau ở những khu vực khác nhau hoặc thậm chí trong cùng khu vực.
Trong khi đó tại Mỹ, quốc gia ghi nhận số ca nhiễm và ca tử vong cao nhất thế giới.
Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 22 tháng 4 cho biết các bang ở nước này sẽ cho nối lại hoạt động kinh tế.
Do tốc độ lây lan của dịch COVID-19 đã chậm lại, việc nối lại này phải đảm bảo yếu tố an toàn để tránh nguy cơ dịch có thể bùng phát trở lại.
Theo đó, các phòng tập, hiệu làm tóc, làm đẹp và khu vui chơi được mở cửa trở lại từ ngày 24 tháng 4, còn các nhà hàng và rạp chiếu phim được trở lại hoạt động từ tuần tới.
Còn tại Anh, người dân sẽ phải chung sống với một số biện pháp giãn cách xã hội ít nhất cho đến hết năm nay.
Tuyên bố này được giới chức Anh đưa ra trong cuộc họp báo ngày 22 tháng.
Nhằm ngăn ngừa khả năng bùng phát làn sóng dịch bệnh thứ hai. Cố vấn y tế trưởng của chính phủ Anh Chris Whitty nhận định không nên kỳ vọng số ca tử vong sẽ giảm đột ngột sau giai đoạn đỉnh dịch.
Và cho rằng điều kiện lý tưởng nhất để dỡ bỏ các biện pháp giãn cách xã hội về lâu dài là các hãng dược phẩm điều chế được vaccine có hiệu quả phòng ngừa cao.